Hôm nay ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử 14 bị cáo.
Trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn Toàn cầu AVG.
Trong đó hai bị cáo là cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son và Trương Minh Tuấn.
Cùng bị xét xử về hai tội vi phạm các quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Tại phiên tòa xét xử buổi sáng, có luật sư đề nghị hội đồng xét xử xử kín một phần.
Hay một giai đoạn liên quan tới một số tài liệu trong hồ sơ vụ án chưa được giải mật.
Tuy nhiên, sau khi lấy ý kiến của Viện Kiểm sát và hội ý, hội đồng xét xử cho biết.
Đối với tài liệu đóng dấu mật, tuyệt mật, phần lớn các tài liệu này chưa được giải mật.
Tòa sẽ tiếp tục yêu cầu giải mật.
Đây là phiên tòa xét xử công khai nên tòa không chấp nhận đề nghị xử kín một phần của luật sư.
Trong phiên tòa xét xử buổi chiều, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Đã công bố xong cáo trạng vụ Mobile Phone AVG.
Theo cáo trạng, năm 2015, Mobile Phone thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình.
Theo hình thức đầu tư vốn nhà nước, mua 95% cổ phần của AVG với số tiền 8.900 tỷ đồng.
Thuộc dự án nhóm A, thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ quyết định chủ trương đầu tư.
Nhưng trong quá trình thực hiện dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobile Phone.
Các bị cáo ở mỗi vị trí, vai trò khác nhau đã có hành vi vi phạm pháp luật.
Gây thiệt hại hơn 6.590 tỷ đồng tài sản của nhà nước.
Bắt đầu phiên thẩm vấn, hội đồng xét xử cách ly cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Nguyễn Bắc Son.
Để xét hỏi ông Trương Minh Tuấn.
Ông Tuấn cho biết không được trao đổi bàn bạc về việc Mobile Phone mua cổ phần AVG.
Cựu Bộ trưởng khai đã nhận 200.000 đô la Mỹ trong bối cảnh nhiều người đến chúc mừng sau đại hội.
Sau này ông Tuấn nhận thức rằng đó là tiền Vũ Cám ơn khi bị cáo ký quyết định phê duyệt dự án.
Việc ký quyết định phê duyệt dự án không thuộc chức năng nhiệm vụ của ông Trương Minh Tuấn.
Nhưng bị cáo nói cấp trên trực tiếp là ông Son chỉ đạo nên ông ký theo yêu cầu của người đứng đầu cơ quan.
Phiên tòa dự kiến diễn ra đến ngày 31 tháng 12, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật.